Ở huyện miền núi Đắk Rông của tỉnh Quảng Trị, ai cũng biết đến anh Hồ Phương, Phó trưởng phòng Văn hóa Thông tin huyện Đắk Rông.
Là một người tâm huyết, có rất nhiều đóng góp trong việc sưu tầm nghiên cứu, giới thiệu kho tàng văn hóa của dân tộc thiểu số phía Tây tỉnh Quảng Trị.
Cứ đến thứ bảy, chủ nhật hay lễ Tết, rỗi lúc nào là anh Phương lại lặn lội về các bản làng để tìm hiểu.
Nghiên cứu đời sống và văn hóa của đồng bào dân tộc thiểu số.
Dù có phải trèo đèo, lội suối, băng rừng vượt núi, giờ đây anh đã học khá thành thạo tiếng Vân Kiều để có thể trò chuyện với bà con bằng tiếng bản địa.
Vì vậy mà mỗi lần anh đến, đồng bào Vân Kiều Paco sẵn sàng mang những thứ đồ cổ quý hiếm của gia đình ra cho anh nghiên cứu.
Biết ơn và anh Phương quan tâm đến là văn hóa và đời sống của dân tộc Vân Kiều chúng tôi.
Từ những nguồn tư liệu sưu tầm được, anh Hồ Phương đã thức khuya dậy sớm để viết hàng trăm bài báo nghiên cứu.
Để giới thiệu với độc giả gần xa về đời sống, sinh hoạt, văn hóa vật thể, phi vật thể của nhân dân các dân tộc huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
3 năm trở lại đây, anh bắt đầu sưu tầm, phục dựng các hiện vật theo quy luật vòng đời của bà con Vân Kiều Pa Co từ lúc sinh ra đến khi mất đi.
Có những hiện vật như chiếc áo bằng vỏ cây là trang phục đầu tiên của người Paco, hiện đang trưng bày tại nhà văn hóa truyền thống của đồng bào Vân Kiều Paco.
Phải hơn 3 tháng trời, anh lặn lội vào tận xã A Vao mới phục dựng được.
Với niềm đam mê thì bản thân cũng đi vào những vùng sâu vùng xa, gặp những nghệ nhân, những người lớn tuổi, những người tâm huyết để cùng sưu tầm lại những hiện vật đó nhằm bảo lưu trong cộng đồng.
Bản thân cũng dự định là sẽ làm một cái bảo tàng cá nhân của Hồ Phương, sẽ giới thiệu những cái văn hóa của người Vân Kiều, Pa Ko.
Trong một vòng đời con người từ sinh ra và mất đi, có những cái gì mà tái hiện được cuộc đời sống của sinh hoạt của đồng bào Vân Kiều Pa Co thì cá nhân cũng đang phấn đấu để mục đích đạt được.
Không mệt mỏi với niềm đam mê của mình, đến nay anh Hồ Phương đã sưu tầm được hơn 70 hiện vật giá trị gồm nhiều loại khác nhau được đồng bào Vân Kiều Pa Co dùng trong lao động sản xuất, nấu nướng, săn bắn, biểu diễn nghệ thuật, thờ cúng.
Ước mơ của anh đang mong muốn hiện thực xây dựng một bảo tàng văn hóa Vân Kiều Pa Co để lưu giữ những giá trị văn hóa của đồng bào các dân tộc ít người ở huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.